Văn phòng Chính phủ đã tổ chức họp báo Chính phủ thường kỳ để thông tin về nội dung phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2020.
Và trả lời các nội dung liên quan đến các vấn đề khi dịch bệnh COVID-19 quay trở lại lần thứ hai.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng chủ trì phiên họp.
Liên quan đến vấn đề người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, đại diện Bộ Công an cho biết.
Đã chỉ thị các địa phương thực hiện nghiêm việc kiểm tra xuất nhập cảnh, bảo đảm tuyệt đối an toàn an ninh.
Ở các địa phương có hai dạng nhập cảnh vào, đó là người Trung Quốc và người Việt Nam lao động từ Trung Quốc về.
Nên cũng cần có biện pháp phù hợp.
Thứ nhất là người Trung Quốc nhập cảnh Việt Nam bất hợp pháp, không có visa vào. Và thứ hai là cái số bà con ta đi lao động, làm việc ở các cái nước láng giềng trở lại. Thì vì sao mà

Về vụ án Nhật Cường, đại diện Bộ Công an cho biết, đây là vụ án nghiêm trọng, phức tạp, thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi và chỉ đạo.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án với 4 tội danh 28 bị can, bắt giam 20 bị can và truy nã 8 bị can.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục điều tra, theo kế hoạch sẽ kết thúc điều tra trong quý 3 năm 2020.
Về chỉ số tiêu thụ điện tăng khiến tiền điện tháng 6 tăng quá cao so với tháng 5.
Đại diện Bộ Công Thương cho biết, Bộ đã ra soát và đưa ra 5 nhóm giải pháp để khắc phục.
Bộ Công Thương đã chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam kiểm tra các thắc mắc của người dân.
Yêu cầu EVN xử lý nghiêm các cán bộ liên quan đến các lỗi kỹ thuật.
Ngoài ra cũng yêu cầu EVN thông báo tiền điện đến khách hàng qua các thiết bị điện tử mà khách hàng dùng.
Bộ Công Thương cũng yêu cầu EVN triển khai thay thế công tơ cơ khí bằng công tơ điện tử để khách hàng tiện theo dõi.